Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet liên tỉnh quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch hơn 4,8 tỷ đồng.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá, bắt giữ hai đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt là Lê Văn chú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Anh Tuấn chú tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng tháng 10 năm 2021, Tuấn rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá 600 triệu đồng.
Từ tài khoản tổng này, hai đối tượng đã chia nhỏ làm 7 tài khoản con rồi giao dịch các con bạc tổ chức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ chỉ hơn 2 tháng, hai đối tượng này đã tổ chức cá độ ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Văn còn tham gia cá độ vào một khoản khác với tổng số tiền 3,2 tỷ đồng.